Thực hiện ý kiến chỉ đạo Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam Đinh Việt Thắng vừa yêu cầu các hãng hàng không.
Cảng hàng không tạo điều kiện tổ chức chuyến bay vận chuyển người dân từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam về địa phương.
Cụ thể, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam làm việc với các địa phương.
Tổ chức được ủy quyền lập kế hoạch thực hiện các chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các cảng hàng không khu vực phía Nam về các tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Trên cơ sở chọn gói.
Báo cáo Cục Hàng không Việt Nam, các chuyến bay trên các đường bay đang được yêu cầu dừng khai thác.
Hoặc vượt quá lượng tải.
Phương án tổ chức chuyến bay phải được sự đồng ý của các địa phương tiếp nhận, bao gồm số lượng, hành trình di chuyển.
Từ cảng hàng không đến nơi tiếp nhận, phương án giám sát theo hành trình di chuyển.
Toàn bộ hành khách phải đảm bảo có giấy xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Theo phương pháp rt pcr trong vòng 3 ngày hoặc xét nghiệm nhanh âm tính với sars cov hai.
Chi phí chuyến bay theo sự thống nhất.
Giữa địa phương với hãng hàng không hoặc trực tiếp giữa hãng hàng không và người dân.
Có nhu cầu trên cơ sở khung giá vận chuyển nội địa.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Và cảng hàng không quốc tế Vân Đồn tổ chức các điểm xét nghiệm nhanh sars cov hai.
Tại các cảng hàng không, sân bay khu vực phía Nam nơi có điều kiện để hỗ trợ hành khách.
Trong việc xét nghiệm, phân các khu vực làm thủ tục phòng chờ đối với điểm xuất phát.
Và khu vực lấy hành lý khu vực đến.